Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sang ngày hôm nay, do đã nằm sâu trong khối không khí lạnh khô.
Nên tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ chỉ còn mưa cục bộ với lượng không đáng kể.
Trưa chiều mây giảm, trời hửng nắng nhẹ với mức nhiệt tăng lên ở ngưỡng 16 hai 26 độ.
Sau đó từ chiều tối ngày mùng 6 khi chịu tác động của không khí lạnh bổ sung yếu.
Thì nền nhiệt trên khu vực sẽ giảm nhẹ trở lại.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng phổ biến ít mưa.
Với mức nhiệt cao nhất tăng nhẹ lên ở ngưỡng 24 hai mươi bảy độ.
Sau đó cũng từ ngày mùng 6, nền nhiệt có xu hướng giảm nhẹ khi không khí lạnh tăng cường yếu.
Đối với các tỉnh miền Trung, trong 2 ngày tới cùng với quá trình dồn xuống phía nam của khối không khí lạnh khô.
Các tỉnh Bắc Trung Bộ có kiểu thời tiết chủ đạo là ít mưa, trời rét về đêm và sáng.
Cùng nền nhiệt giao động từ 17 đến 25 độ.
Sau đó cũng từ đêm mùng 6 nền nhiệt tại đây sẽ giảm trở lại.
Trong khi đó, khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế vẫn duy trì mưa rông rải rác.
Cùng mức nhiệt giao động từ 19 đến 26 độ.
Ở khu vực phía Nam đèo Hải Vân, các tỉnh từ Đà Nẵng vào đến Khánh Hòa cũng có mưa rào và dông rải rác.
Riêng các tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận ở xa khối không khí lạnh, ít chịu tác động hơn.
Nên thời tiết hầu như ít thay đổi, có mưa chỉ xuất hiện cục bộ.
Dự báo về nhiệt độ, khu vực có mức nhiệt ngày đêm giao động từ 21 đến 32 độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới tiếp tục duy trì thời tiết khá khô ráo.
Ở đây phổ biến ít mưa, ban ngày trời nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực này giao động trong khoảng 27 ba mươi độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong hôm nay cũng như 3 ngày tới.
Thời tiết chủ đạo cũng là tạnh ráo, ít mưa và có nắng nhiều.
Với mức nhiệt ngày đêm trên khu vực giao động từ 22 đến 35 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nơi nắng nóng với nhiệt độ trên 35 độ.